Trong 2 ngày, ngày 29 và ngày 30 tháng 9, tại tháp Posa Inu, thành phố Phan Thiết, Bình Thuận.
Lễ hội Katê năm 2016 của đồng bào Chăm theo đạo Bà La Môn đã được tổ chức tưng bừng theo phong tục truyền thống của bà con.
Lễ hội Katê của đồng bào Chăm ở Bình Thuận được phục dựng tại di tích cấp quốc gia Posa Inu từ năm 2000.
Với đầy đủ các nghi thức và các giá trị văn hóa dân gian truyền thống.
Đặc sắc vốn có trong lịch sử, mang đậm yếu tố tâm linh, tín ngưỡng của đồng bào Chăm.
Mang ý nghĩa tưởng nhớ tổ tiên, ông bà, cầu mong mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Cầu mong cho sự hòa hợp lứa đôi, sự sinh sôi nảy nở của con người và vạn vật.
Được sự đồng ý và chấp thuận quan tâm của Đảng và Nhà nước đã tạo mọi điều kiện giúp đỡ của bà con chúng tôi.
Nó về hành lễ tại tháp Posanư.
Thì mong muốn của bà con tôi thì muốn là duy trì luôn luôn để cho bà con tôi vẫn phát huy những cái truyền thống giá trị văn hóa bảo tồn của người Chăm.
Lễ hội Katê tại di tích tháp Posa Unu gồm hai phần.
Phần lễ, các chức sắc tôn giáo Bà La Môn, Bà Ni thực hiện cúng lễ cầu an tại Pháp Chính.
Thỉnh và rước y trang nữ thần Poseidon lên tháp chính.
Lễ tắm bệ thờ Linga Yoni, lễ mặc trang phục, đại lễ KT trước tháp chính.
Điểm nhấn của phần hội là các hoạt động văn nghệ, trò chơi dân gian như thi trưng bày, trang trí lễ vật trên thôn La.
Và trổ bồng để dâng cúng nữ thần Poseidon, thi trình diễn nghề truyền thống của dân tộc Chăm.
Dệt thổ cẩm, gốm truyền thống, làm bánh gừng, trình diễn nhạc cụ truyền thống.
Cách diễn xướng và các điệu múa đậm chất dân gian nguyên vị. Thì thông qua cái lễ hội KT để muốn giới thiệu.

Động đầy màu sắc dưới chân tháp cổ Posainu, những sản phẩm của nghề nông nghiệp thông qua lễ vật dâng cúng.
Bên cạnh đó, trình diễn trước công chúng một nền nghệ thuật ca mối nhạc dân gian mang một phong cách riêng biệt, độc đáo.